Kính chào quý vị và các bạn.
Sau một ngày không khí lạnh khô tràn về làm thời tiết rất mưa và tạnh giáo.
Đến sáng nay, tiết trời Bắc Bộ lại chuyển đổi sang trạng thái nhiều mây.
Có mưa nhỏ vài nơi kèm sương mù dài rác.
Dự báo là 3 ngày tới, Đông Bắc Bộ tiếp tục duy trì tình trạng có sương mù và sương mù nhẹ.
Vào lúc sáng sớm và đêm, đồng thời đi kèm với mưa nhỏ mưa phùn.
Nên nhiệt độ có xuống tăng nhẹ dần, cao nhất ngày mai là 18 hai mươi một độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ tăng chậm trong 2 ngày sau.
Riêng tại phía Tây Bắc Bộ không có mưa trong 3 ngày tới.
Trưa chiều ngày 17 và ngày 18 thì còn có thể có nắng.
Thời tiết chủ yếu rét về đêm và sáng tại các tỉnh phía Tây Bắc.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 19 hai mươi hai độ, có nơi thuộc Điện Biên và Lai Châu.
Có thể trên 27 độ, sau đó sẽ tăng tiếp.
Khu vực Trung Bộ, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong thời gian tới vẫn còn lác đác những cơn mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Tập trung chính tại phần phía nam khu vực.
Các nơi khác phổ biến có mưa vài nơi.
Nhiệt độ có xu hướng tăng, cao nhất ngày mai là 21 hai mươi bốn độ, phía Nam cao hơn.
Sau đó tăng mỗi ngày khoảng từ 1 đến 2 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận sẽ có mưa rào vài nơi ở phần phía bắc khu vực trong ngày mai và ngày kia.
Sau đó sang đến ngày 18, thời tiết chuyển tốt khi mà mưa rứt trời có nắng.
Nhiệt độ toàn khu vực không biến động nhiều khi hầu như không quá mức 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong ngày mai dự báo sẽ có thể vẫn có mưa rào rải rác và có nơi có.
Tại khu vực phía Nam Tây Nguyên, tuy nhiên lượng mưa không nhiều và kết thúc nhanh.
Ban ngày và 2 ngày tiếp theo trời vẫn còn nắng nhiều, nhiệt độ cao nhất không quá 32 độ.
Ở Nam Bộ sẽ có mưa rào vài nơi với lượng nhỏ trong ngày mai, trời vẫn còn nắng nhiều.
Dự báo là sang ngày 17 và ngày 18 trời không mưa, nắng nhiều, nhiệt độ cao nhất ngày.
Phổ biến ở mức là 31 ba mươi bốn độ trong ngày mai và tăng nhẹ trong 2 ngày sau đó.